Trong hai ngày 29 và 30 tháng 7, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đắk Lắk đã trực 24 trên 24 giờ tham gia tổ chức tốt việc đón gần 2.000 công dân trở về từ các tỉnh Đồng Nai và Tây Ninh, đưa đến điểm tập kết, bảo đảm trật tự và tuyệt đối an toàn.
Giờ đêm 30 tháng 7, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch cửa ngõ phía Nam của tỉnh Đắk Lắk, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an được trang bị phương tiện bảo hộ đầy đủ đã túc trực tại điểm chốt cùng các lực lượng chức năng sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ.
Trong hai đêm 29 và 30 tháng 7, tại điểm chốt này đã đón gần 2.000 công dân về từ các tỉnh Đồng Nai và Tây Ninh.
Lãnh đạo đơn vị đã quán triệt và tổ chức phối hợp các lực lượng, trong đó gồm có cảnh sát giao thông công an tỉnh, lực lượng công an thành phố Buôn Ma Thuột, như là lực lượng BK02 và lực lượng công an xã tăng cường để mà tổ chức đảm bảo cho cái việc đón cái đoàn công dân từ Đồng Nai về.
trong hai đêm hai mươi chín và ba mươi tháng bảy tại điểm chốt này đã đón gần hai công dân về từ các tỉnh đồng nai và tây ninh
Do thời tiết xấu nên việc di chuyển của công dân từ Đồng Nai về chậm hơn so với dự kiến.
Đến khoảng gần 1 giờ sáng, các lực lượng chức năng của tỉnh Đồng Nai.
Mới đưa đoàn đến địa phận tỉnh Đắk Lắk để bàn giao.
Tại chốt phòng dịch phía Nam của tỉnh và địa điểm tập kết.
Trong khuôn viên trường Trung học phổ thông dân tộc nội trú Nơi Trang Lông.
Cán bộ chiến sĩ của công an tỉnh cũng đã nhanh chóng hướng dẫn người dân.
Tập hợp theo từng khu vực, xếp hàng chờ xét nghiệm.
Hỗ trợ người già, trẻ em đến chỗ nghỉ tạm.
Người dân đổ về điểm tập kết rất đông, trong đó có cả người già và trẻ em.
Nhiều người do phải di chuyển một quãng đường dài nên rất mệt mỏi.
Tuy nhiên, cán bộ chiến sĩ, lực lượng công an tỉnh đã nhiệt tình hướng dẫn.
Sắp xếp khoa học, hỗ trợ nước uống và suất ăn cho người dân.
Đảm bảo mọi việc diễn ra trật tự, an toàn tuyệt đối.
Gần 2.000 công dân trở về cũng được test nhanh COVID-19 ngay trong đêm.
Tại các điểm tiếp nhận và tất cả đều sức khỏe bình thường.
Sau đó mọi người được hướng dẫn lần lượt về nhà để tự cách ly.
Còn đối với những cán bộ chiến sĩ lực lượng công an tỉnh.
Các nhân viên y tế và lực lượng chức năng của tỉnh nói chung.
Thực hiện nhiệm vụ tại các điểm tập kết này.
Lại thêm những đêm thức trắng vì cuộc chiến phòng chống dịch covid mười chín.
bảo vệ an toàn sức khỏe cho nhân dân